Tại thành phố Hội An, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị toàn quốc về phát triển du lịch.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và các đại biểu đã nghe lãnh đạo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch báo cáo thực trạng và giải pháp phát triển du lịch Việt Nam.
Thời gian qua, ngành du lịch đã đạt tốc độ tăng trưởng cao cả về lượng khách du lịch, tổng nguồn thu và cơ sở vật chất kỹ thuật.
Trong giai đoạn 2010-2015, khách quốc tế tăng hơn 1,57 lần so với giai đoạn năm 2006-2010, phục vụ hơn 7,94 triệu lượt du khách quốc tế.
Triệu lượt khách du lịch nội địa.
Tạo việc làm cho 750.000 lao động trong tổng số 2,25 triệu việc làm liên quan đến du lịch.
Tổng doanh thu du lịch đạt 338.000 tỷ đồng, đóng góp trực tiếp 6,6% GDP và tổng đóng góp bao gồm đóng góp trực tiếp, gián tiếp và lan tỏa đạt 13,9% GDP.
Hiện nay cả nước có 1.555 doanh nghiệp lữ hành quốc tế, tăng 1,7 lần so với năm 2010, tốc độ tăng trung bình 11% trên một năm.
Tổng cơ sở lưu trú hơn 20.
Cơ sở với 400.000 buồng, tăng 1,5 lần so với năm 2000.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các đại biểu tham gia ý kiến, tập trung đánh giá đúng thực trạng, trên cơ sở đó đề ra các giải pháp thiết thực nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc, thúc đẩy du lịch phát triển nhanh, bền vững hơn.